Đại diện cơ quan xây dựng đề án là Sở Giao thông Vận tải Hà Nội cho ý kiến về việc này. Là người được mời tham gia lấy ý kiến và dự các hội nghị.
Luận cho đề án tăng cường quản lý phương tiện giao thông đường bộ nhằm giảm ùn tắc giao thông và ô nhiễm môi trường trên địa bàn Hà Nội giai đoạn năm 2017 đến năm 2020, tầm nhìn năm 2030, đề án quản lý phương tiện giao thông, ông Nguyễn Hồng Tuyến, thành viên Hội đồng Tư vấn Dân chủ Pháp luật, Ủy ban Mặt trận Tổ quốc thành phố Hà Nội nói rằng về chủ trương, ông ủng hộ việc hạn chế, tiến tới giảm hoạt động xe máy trong khu vực nội đô. Về lộ trình dừng hoạt động xe máy tại các quận nội thành từ vành đai 3 trở vào vừa được Ủy ban Nhân dân đề xuất, thậm chí cả mốc thời gian năm 2030 theo kế hoạch nghị quyết tháng 4 năm 2017 của Hội đồng Nhân dân thành phố Hà Nội, ông chưa đồng tình.
Ông Tuyến phân tích, để dừng hoạt động xe máy tại các quận nội thành, đến năm 2025, vận tải khách hàng công cộng phải đáp ứng được 30 35% nhu cầu.
Với giai đoạn chuẩn bị từ năm 2017 đến năm 2020 đạt từ 20 đến 25% nhu cầu.
Nhưng hiện nay, con số này mới 17.
Vậy khi thành phố cấm xe máy, người dân sẽ đi lại bằng gì?
Do vậy, không chỉ năm 2030 mà đến năm 2050, nếu vận tải vẫn chưa đạt đến 50% nhu cầu đi lại của người dân thì thành phố chưa nên đặt ra vấn đề cấm xe máy.
Ở Việt Nam, ngoài phương tiện, xe máy còn là công cụ để mưu sinh, ông Tuyến nói.
Nêu thực tế dừng hoạt động xe máy tại một số thành phố trên thế giới, tiến sĩ Nguyễn Xuân Thủy, nguyên giảng viên Đại học Giao thông Vận tải cho rằng.
Các thành phố như Bắc Kinh, Quảng Châu, Singapore, Tokyo.
Thành công trong việc cấm xe máy là do họ đặt ra lộ trình rất rõ ràng.
Cụ thể, trong đó lộ trình đầu tiên là phát triển vận tải hành khách công cộng.
Khi thành phố dừng hoạt động xe máy, vận tải hành khách công cộng thường đáp ứng từ 50 đến 70% nhu cầu đi lại.
Với xe buýt, họ chỉ đi bộ vài trăm mét là có điểm tiếp cận.
Ngoài ra, họ còn các loại hình vận chuyển khối lớn khác như BRT, đường sắt đô thị, tàu điện ngầm.
Và thậm chí là xe đạp công cộng để đi vào các ngõ nhỏ, khu dân cư xe cơ giới khó đi vào, ông Thủy nói.
Theo ông Thủy, Quảng Châu, Trung Quốc cấm xe máy vào tháng 10 năm 1997.
Khi họ triển khai nội dung này, lập tức có 50% nhu cầu đi lại của người dân.
Được xe buýt phục vụ, 20% chuyển sang đi ô tô, 20% chuyển sang đi xe đạp, xe đạp điện, 10% chuyển sang đi bộ.
Hà Nội hiện nay vận tải hành khách công cộng mới chỉ đạt 17% nhu cầu.
Tuy có BRT và đường sắt đô thị.
Nhưng mới một tuyến và thị phần vận chuyển đang trông chờ hết vào xe buýt.
Nhưng đã đặt ra vấn đề cấm xe máy khu vực trung tâm là vừa chưa phù hợp.
Nóng vội và có phần phi thực tế, ông nói tiếp.
Hiệp hội Vận tải Hà Nội là một trong các cơ quan được đại diện Ủy ban Nhân dân thành phố Hà Nội.
Mời viết tham luận về đề án quản lý phương tiện giao thông khi đang trong quá trình xây dựng.
Ông Bùi Danh Liên, Phó Chủ tịch Hiệp hội Vận tải Hà Nội cho rằng.
Đây là giải pháp cần thiết nhưng sai mục tiêu chống ủn tắc.
Theo ông Liên, để chống ủn tắc hiệu quả, có tính bền lâu và cũng chưa cần cấm xe máy.
Hà Nội cần thực hiện nghiêm túc và có trách nhiệm một số giải pháp.
Gồm di rời các trụ sở cơ quan, trường học, bệnh viện ra khỏi nội đô.
Theo quy hoạch đã được Thủ tướng Chính phủ đồng ý cả chục năm nay.
Quản lý có hiệu quả, sử dụng đúng mục đích mặt bằng sau di rời các cơ quan, trụ sở.
Hiện nay, gần 20 cơ sở ngành của thành phố Hà Nội đã di rời trụ sở về khu liên cơ Võ Chí Công.
Nhưng các trụ sở cũ vẫn chưa được bàn giao phục vụ cho các hoạt động công cộng.
Vậy di rời các trụ sở để làm gì?
Ông Liên nói, nếu thực hiện đúng quy hoạch và không cấp phép tràn lan xây dựng nhà cao tầng.
Trung tâm thương mại trong khu vực nội đô như hiện nay.
Dân số nội thành lập tức giảm ít nhất đến 30%, giao thông đi lại dễ thông thoáng.
Giải pháp này cũng giúp ngân sách nhà nước mỗi năm không phải tốn hàng nghìn tỷ đồng.
Để xây thêm cầu vượt, mở rộng đường, xén hè, giải phân cách rất phản khoa học.
Thay mặt Ủy ban Nhân dân thành phố Hà Nội, ông Nguyễn Mạnh Quyền.
Phó Chủ tịch Ủy ban nhân dân thành phố thông tin, nghị quyết tháng 4 năm 2017 của Hội đồng nhân dân.
Dừng hoạt động xe máy tại các quận vào năm 2030 là một chủ trương đúng đắn.
Được đa số người dân và doanh nghiệp đồng tình ủng hộ.
Tuy nhiên, ông Quyền cũng nhìn nhận kết cấu hạ tầng giao thông vận tải chưa đồng bộ.
Theo quy hoạch, các tuyến vành đai từ 1 đến 3 được đầu tư chưa hoàn chỉnh.
Vành đai thứ tư và vành đai năm chưa được đầu tư, tỷ lệ vận tải hành khách công cộng chưa đạt theo yêu cầu đề ra.
Tình trạng ùn tắc giao thông vẫn diễn biến phức tạp, đặc biệt vào giờ cao điểm và các dịp lễ Tết tập trung đông người.
Chưa có lộ trình di rời các cơ quan trung ương trong nội thành, ông Quyền nói.
Đề cập các giải pháp thực hiện dừng xe máy trong khu vực các quận nội thành.
Chiều ngày 7 tháng 12, đại diện Sở Giao thông Vận tải Hà Nội, đơn vị xây dựng đề án cho biết.
Sở Giao thông Vận tải và các ngành sở có liên quan đang triển khai đồng bộ 6 nhóm giải pháp đề án đưa ra.
Trong đó, nhóm giải pháp phát triển vận tải hành khách công cộng, Sở Giao thông Vận tải đặt mục tiêu đến năm 2025.
Vận tải hành khách công cộng đạt từ 30 đến 35% nhu cầu.
Cùng với mục tiêu này, khi thực hiện dừng hoạt động xe máy.
Người dân trong khu vực thực hiện chỉ cần đi bộ dưới 500 mét là tiếp cận điểm dừng xe công cộng, tỷ lệ hiện nay là 40.
Với 20% khu vực dân cư còn lại.
Chủ yếu nằm trong các khu tập thể, dân cư xa đường lớn.
Thành phố sẽ xây dựng phương án kết nối bằng xe đạp công cộng, taxi giá rẻ.
Thậm chí hoàn thiện hạ tầng vỉa hè để người dân có thể đi bộ.
Theo báo cáo, trong thời gian tới, thành phố tiếp tục triển khai 8 nhiệm vụ.
Đầu tiên là xây dựng đề án giao thông thông minh trong tổng thể đề án thành phố thông minh.
Tập trung vào những nội dung cụ thể như xây dựng cơ sở dữ liệu về hạ tầng giao thông.
Về phương tiện giao thông và các phần mềm phục vụ công tác quản lý điều hành hệ thống giao thông thông minh.
Điều hành tổ chức giao thông và xử lý vi phạm giao thông.
Nhiệm vụ thứ hai là xây dựng bản đồ giao thông số trực tuyến để phục vụ công tác quản lý.
Điều hành và điều tiết giao thông, ứng dụng công nghệ thông tin cho quản lý.
Sử dụng điểm đỗ xe nhằm tối ưu nhu cầu đỗ xe.
Cùng với đó là quy định số lượng xe chở người bốn bánh sử dụng động cơ điện phục vụ kinh doanh hoạt động.
Theo khu vực trên địa bàn thành phố, phù hợp với kết cấu và an toàn giao thông.
Dự kiến sẽ hoàn thành trong năm 2021.
Thành phố cũng thực hiện nhiệm vụ đề án thu phí phương tiện cơ giới vào một số khu vực trên địa bàn thành phố.
Có nguy cơ ủn tắc giao thông và ô nhiễm môi trường để hạn chế số lượng xe cơ giới đi vào.
Và đề án phân vùng hạn chế hoạt động của xe máy phù hợp với cơ sở hạ tầng và năng lực phục vụ của hệ thống.
Vận tải khách hàng công cộng, tiến tới dừng hoạt động xe máy trên địa bàn các quận vào năm 2025.
Báo cáo của Ủy ban Nhân dân thành phố cũng sẽ nêu xây dựng cơ chế hỗ trợ chuyển việc làm.
Đảm bảo đời sống với thương binh có xe ba bánh, kinh doanh dịch vụ chở hàng, chở người đang hoạt động.
Ra soát bố trí hợp lý các điểm đỗ dừng, điểm trung chuyển phục vụ kết nối giữa hai loại hình vận tải khách hàng.
Công cộng, các điểm giao thông tĩnh với phương tiện giao thông cá nhân.
Tuy nhiên, theo Ủy ban Nhân dân thành phố, với ba nhiệm vụ ứng dụng khoa học công nghệ trong quản lý.
Do khung kiến trúc về thành phố thông minh, trong đó giao thông thông minh chưa được xây dựng và ban hành.
Dẫn đến những nhiệm vụ này chưa thể triển khai ngay được.
Cụ thể, đối với thành lập trung tâm quản lý điều hành giao thông chung của thành phố.
Đảm bảo chia sẻ dữ liệu giữa các cơ quan liên quan để nâng cao hiệu lực.
Hiệu quả quản lý nhà nước về giao thông vận tải.
Ủy ban nhân dân thành phố đã kế hoạch số 85 về kế hoạch công nghệ thông tin thành phố Hà Nội vào năm 2020.
Trong xác định nhiệm vụ nghiên cứu tổ chức triển khai trung tâm điều hành thông minh thành phố.
Trong đó, trung tâm giám sát, điều hành giao thông và đã giao cho văn phòng Ủy ban nhân dân thực hiện.
Đối với hai nhiệm vụ xây dựng đề án giao thông thông minh trong tổng thể đề án thành phố thông minh.
Tập trung vào những nội dung cụ thể, xây dựng cơ sở dữ liệu về hạ tầng giao thông.
Về phương tiện giao thông và các phần mềm phục vụ công tác quản lý điều hành hệ thống giao thông thông minh.
Điều hành tổ chức giao thông và xử lý vi phạm giao thông, xây dựng bản đồ giao thông số trực tuyến.
Để phục vụ công tác quản lý, điều hành và điều tiết giao thông, ứng dụng công nghệ thông tin trong quản lý.
Sử dụng điểm đỗ xe nhằm tối ưu hóa nhu cầu đỗ xe.
Ủy ban nhân dân thành phố đã có văn bản số 5278 về việc tạm dừng thực hiện.
Thành phố cho biết sẽ thực hiện tiếp khi có đủ điều kiện về khung kiến trúc của thành phố thông minh và giao thông thông minh.
Báo cáo của Ủy ban Nhân dân thành phố cho biết, trong thời gian tới sẽ thực hiện nghiên cứu nhằm hạn chế.
Ủn tắc giao thông và ô nhiễm môi trường khu vực trung tâm thành phố với hai nội dung.
Với đề án thu phí phương tiện cơ giới đường bộ vào một số khu vực trên địa bàn thành phố.
Có nguy cơ ủn tắc giao thông và ô nhiễm môi trường, sẽ xây dựng đề án thu phí trình cấp có thẩm quyền phê duyệt.
Đảm bảo chuẩn kỹ lưỡng, đảm bảo điều kiện để tổ chức thực hiện trong thời gian thích hợp.
Xin ý kiến của các cấp các ngành, các nhà khoa học để tổ chức triển khai thực hiện.
Với đề án phân vùng hạn chế hoạt động của xe máy phù hợp với cơ sở hạ tầng và năng lực phục vụ.
Của hệ thống vận tải khách hàng công cộng, tiến tới dừng hoạt động xe máy trên địa bàn các quận vào năm hai nghìn hai mươi.
Thành phố tiếp tục triển khai thực hiện đo kiểm khí thải mô tô, xe máy cũ đang lưu hành trên địa bàn thành phố.
Làm cơ sở nghiên cứu, đề xuất các giải pháp cải thiện chất lượng không khí.
Tiếp tục triển khai đồng bộ các tuyên truyền, giáo dục nhằm vận động người dân chấp hành luật giao thông đường bộ.
Từng bước tạo thói quen sử dụng phương tiện giao thông công cộng thay thế cho phương tiện giao thông cá nhân.